Đoàn công tác do đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư dẫn đầu đã đến thăm và làm việc tại thành phố Hải Phòng.
Làm việc với Đảng ủy thành phố, đồng chí Đinh Thế Huynh, Thường trực Ban Bí thư biểu dương và đánh giá cao những kết quả Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hải Phòng đã đạt được trong đầu nhiệm kỳ năm 2000.
Khẳng định thành phố Hải Phòng đã có nhiều đổi mới trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo tổ chức thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 và nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 15, đạt được những kết quả toàn diện.
Đặc biệt năm 2016, Hải Phòng tạo dấu ấn mạnh mẽ trong 6 lĩnh vực: thu ngân sách, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, thu hút vốn FDI, xây dựng kết cấu hạ tầng giao thông, hạ tầng đô thị, chương trình xây dựng nông thôn mới và việc thực hiện chính sách an sinh xã hội.
Trong công tác xây dựng Đảng, Đảng bộ thành phố đã triển khai nghiêm túc, kịp thời, sâu rộng và đạt hiệu quả rõ nét trong thực hiện nghị quyết 12 của Đảng và nghị quyết 15 Đảng bộ thành phố.
Các mặt công tác xây dựng Đảng được chú trọng, đạt kết quả toàn diện.
Đảng bộ thành phố đã thực hiện đồng bộ các biện pháp củng cố, phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân, mối quan hệ giữa Đảng và nhân dân tiếp tục được củng cố và giữ vững, nền hành chính hiệu lực, hiệu quả.
Cùng ngày, đồng chí Đinh Thế Huynh và đoàn công tác đã khảo sát thực tiễn sản xuất kinh doanh tại khu nông nghiệp công nghệ cao Vineco, công ty trách nhiệm hữu hạn LG Display và công ty trách nhiệm hữu hạn Eterolix Việt Nam Hải Phòng.